Bệnh khảm lá virus trên cây sắn đang bùng phát tại tỉnh Gia Lai.
Một số địa phương đã bị nhiễm bệnh trên diện tích lớn.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến năng suất sản lượng của loại cây trồng này.
Tính đến đầu tháng 9 năm 2019, tỉnh Gia Lai đã có trên 4.000 hecta sắn bị nhiễm bệnh khảm lá virus.
Chiếm khoảng gần 10% diện tích sắn của địa phương này.
So với năm 2018, diện tích sắn nhiễm bệnh tăng đột biến.
Ngoài nguyên nhân chưa kiểm soát được nguồn giống thì việc kiểm soát bệnh này gặp nhiều khó khăn.
Khiến diện tích cây sắn mắc bệnh tăng nhanh.
Tại huyện Iapa, trong tổng số gần 8.000 hecta sắn đã có trên 2.500 hecta nhiễm bệnh.
Nhiều diện tích bị nhiễm nặng ảnh hưởng nghiêm trọng đến năng suất.
trung bình năng suất giảm từ hai mươi năm bốn mươi
Việc triển khai các biện pháp phòng ngừa hiện không đạt kết quả.
Dẫn đến nguy cơ diện tích sắn nhiễm bệnh sẽ còn tăng cao trong các vụ tiếp theo.